Thẩm. Theo nội dung vụ án, đêm ngày 19 tháng 10 năm 2013, sau khi gây ra cái chết cho bệnh nhân là Lê Thị Thanh Huyền.
Nguyễn Mạnh Tường cùng Đào Quang Khánh đã đưa thi thể nạn nhân ném xuống sông Hồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm, cựu giám đốc thẩm mỹ viện Cát Tường không thừa nhận gây ra cái chết cho chị Huyền.
Vào sáng ngày hôm nay, tại khu vực phường 2, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Đối với bị cáo là Nguyễn Hoàng Khánh, sinh năm 1995, về tội giết người.
Vào khoảng 19 h 30 ngày 23 tháng 1 năm 2015, tại bãi giữ xe của tiệm giày Hạnh Dung, quận 3, tp hcm.
Nguyễn Hoàng Khánh và Nguyễn Quang Hậu đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau đó Khánh đã dùng dao đâm một nhát vào ngực của anh Hậu, gây thương tích tỷ lệ 96%.
Và hiện tại anh Hậu sống như người thực vật do chết não.
Hội đồng xét xử tuyên bị cáo Nguyễn Hoàng Khánh 20 năm tù giam.
Còn tại tỉnh Hải Dương, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Mạnh Khang, 45 tuổi, ở số
Nguyễn Cừ, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về hành vi làm giấy tờ giả.
Trước đó qua công tác trinh sát, vào ngày 7 tháng 9, lực lượng chức năng đã phát hiện Nguyễn Mạnh Khang.
Đang có hành vi làm giả các loại giấy tờ tài liệu liên quan đến bằng cấp, học bạ và các loại chứng thực công chứng.
Khám xét nhà đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều thiết bị để làm giấy tờ giả.
Như là máy vi tính, máy scanner, máy in và các vật dụng dùng để in ấn làm giấy tờ giả.
Tại cơ quan công an, Khang khai nhận từ tháng 5 năm 2015 đến nay, đối tượng đã nhận làm giấy tờ giả cho nhiều người.
Với giá dao động từ 800.000 đến 1 triệu đồng một bằng và 400.000 một học bạ.
Vào sáng ngày hôm nay, tại tỉnh lộ Mỹ Xuân, Hòa Bình, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ công tác Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông đường bộ và công an huyện Châu Đức phát hiện một vụ vận chuyển hơn 20.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Khi đang làm nhiệm vụ, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 84E 0047 lưu thông với tốc độ cao.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu dừng xe. Tuy nhiên lái xe đã không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe tăng ga bỏ chạy.
Đến quốc lộ 56, địa bàn tổ 3, xã Bình Ba, huyện Châu Đức, lái xe đã để lại xe bên lề đường và bỏ trốn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện có 22.700 bao thuốc lá điếu các nhãn hiệu Z555, Scott và hiệu con mèo Carven.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện cùng số thuốc lá trên đưa về công an tỉnh để điều tra xác minh theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Lý Sơn, Quảng Ngãi cho biết vừa phát hiện, bắt giữ một vụ vận chuyển gần 1 tấn thuốc nổ trái phép.
Đây là số thuốc nổ lớn nhất được phát hiện từ trước đến nay tại địa phương.
Trước đó, tổ tuần tra công an huyện Lý Sơn đang đi làm nhiệm vụ, phát hiện ô tô biển số 76C00572 có dấu hiệu khả nghi nên đã cho xe dừng lại kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, công an huyện Lý Sơn phát hiện tài xế là Mai Văn Hà, 27 tuổi, điều khiển chở trên xe 28 bao tải, bên trong chứa thuốc nổ với tổng trọng lượng là 974 kg thuốc nổ trái phép, vận chuyển từ đất liền ra đảo để đi tiêu thụ.
vụ việc đang được công an huyện lý sơn phối hợp
Phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông hy hữu xảy ra trên đường DT741, đoạn qua ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khi một chiếc xe container mất lái lao thẳng lên dải phân cách, khiến hàng trăm lít dầu tràn ra đường.
Thời điểm trên, tài xế Trần Quang Đông, 43 tuổi, điều khiển xe container biển kiểm soát 51R101 5L kéo theo rơ móc chở 25 tấn điều lưu thông quốc lộ 13.
Khi đến đoạn đường trên, chiếc xe của tài xế Đông bất ngờ tụt hơi, mất thắng khiến tài xế Đông bị mất lái.
Chiếc xe tông thẳng vào dải phân cách ngay giữa chợ Thuận Lợi.
Cú tông khá mạnh khiến toàn bộ đầu xe lao lên dải phân cách, đâm nát cột biển báo hiệu, gầm xe bị nát hoàn toàn.
Thùng dầu dưới gầm bị bể, làm 500 lít dầu chứa trong thùng bị tràn ra đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và nguy cơ cháy nổ gây ô nhiễm môi trường.
Khi số dầu này tiếp tục chảy xuống khu vực nhà dân.
Rất may vụ tai nạn không thiệt hại về người.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 14 giờ ngày hôm nay.